Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 vừa được cập nhật.
Thưa quý vị, trong công văn khẩn vừa gửi Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Bộ Y tế cho biết là dự kiến trong tháng 11 và 12, Việt Nam tiếp tục nhận số lượng lớn vaccine ngừa COVID-19.
Cơ quan chuyên môn sẽ phân bổ để tiêm đủ hai liều cho toàn bộ người từ 12 tuổi trở lên.
Để đáp ứng kịp thời tiến độ cung ứng vaccine trong 2 tháng cuối năm và khẩn trương đạt độ bao phủ vaccine.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố chỉ đạo các đơn vị khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Cho người từ 18 tuổi trở lên, ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên, đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Các địa phương cần nhanh chóng đạt được độ bao phủ mũi 1 cho 100% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Và tiêm mũi 2 cho những đối tượng đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Các tỉnh, thành phố căn cứ tiến độ cung ứng vaccine, tình hình dịch và độ bao phủ vaccine.
Cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên tại địa phương để triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi theo lộ trình đã hướng dẫn.
Thông tin từ Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai.
Trong 24 giờ vừa qua, toàn tỉnh ghi nhận thêm 930 ca mắc COVID-19 mới.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn tỉnh lên hơn 75,8 nghìn ca.
Trong số các ca mắc mới có 309.
Ca sàng lọc tại các cơ sở y tế, 302 ca trong các khu phong tỏa ở cộng đồng.
19 ca trong các khu cách ly tập trung.
Số ca mắc ở cộng đồng tăng 29,3% so với ngày trước đó, xuất hiện ở cả 11 huyện, thành phố.
Các ổ dịch ở cộng đồng có nguồn lây đa phần liên quan đến các doanh nghiệp sản xuất.
Và người về từ vùng có dịch, tạo thành nhiều ổ dịch lây nhiễm thứ phát giải rác trong cộng đồng.
Cho đến nay mới có hai địa phương triển khai cách ly F0 tại nhà là huyện Trảng Bom.
Và thành phố Biên Hòa với số lượng F đang theo dõi là gần 1,4 nghìn ca.
Toàn tỉnh chỉ còn 35 khu cách ly tập trung đang hoạt động với công suất hơn 8,4 nghìn giường bệnh.
Tỷ lệ tiêm vaccine mũi 2 toàn tỉnh đến nay đã đạt 81.
số trẻ em từ mười năm đến mười bảy tuổi đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín là gần năm mươi tám trẻ

Đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, trong những ngày qua, các ca nhiễm Covid-19 ở huyện Nhà Bè, Hóc Môn.
Thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng tăng cao.
Và trong buổi họp báo diễn ra cách đây ít phút, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân hai huyện này.
Đã cung cấp những thông tin mới nhất.
Về tình hình dịch bệnh tại địa phương mình. Từ ngày 5 tháng 11 đến ngày 9 tháng 11 thì trên địa bàn huyện Nhà Bè là phát sinh 543 ca.
Trong đó là nguồn lây từ các doanh nghiệp ở trong các khu chế xuất, các doanh nghiệp bên ngoài.
Có là 250 ca, chiếm khoảng 46%.
Ban chỉ đạo như vậy có họp thường xuyên đánh giá tình hình và đưa ra rất nhiều cái giải pháp phòng chống dịch.
Trong đó chúng tôi thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch mà Trung ương và thành phố hướng dẫn.
đặc biệt là các biện pháp phòng chống dịch của các doanh nghiệp
Khi phát hiện thì chúng tôi kịp thời đưa về nhà.
Đối với các ca đủ điều kiện cách ly tại nhà thì dán bản thông báo và tổ chức lực lượng để giám sát.
Còn đối với những ca mà không đủ điều kiện cách ly tại nhà thì chúng tôi đưa vào khu cách ly tập trung của huyện.
Ngày hôm qua chúng tôi test nhanh thì có đến 633 ca nhiễm trong cộng đồng cũng như là nhiễm tại các hộ gia đình.
Về giải pháp thì xin báo với lại các đồng chí là ban chỉ đạo huyện chúng tôi.
Xác định phải xây dựng nhiều phương án, trong đó trước mắt là phải xây dựng cho được cái bệnh viện dã chiến.
Mà hiện nay là chúng tôi trưng dụng ngay kho tang vật của huyện với quy mô dự kiến là 300 giường.
Để lên phương án và thiết kế vận hành khoảng vào tuần sau.
Chúng tôi sẽ duy trì hoạt động giao ban của sở chỉ huy của huyện định kỳ hàng ngày với lại các xã thị trấn.
Để qua đó chúng tôi xác định những cái nguyên nhân, chuỗi, nguồn lây bệnh, từ đó dập ngay từ ban đầu.
Và cuối cùng là chúng tôi xác định phải quan tâm, quản lý và chăm sóc F0.
Vì hiện nay cái số lượng F0 đang đủ điều kiện cách ly tại nhà của Hóc Môn cũng khá là đông.
Chính vì vậy mà chúng tôi phải ban hành cái lược đồ quy trình hướng dẫn quản lý chăm sóc F0 tại cộng đồng.
Trong đó quy định trách nhiệm rõ của ba cái đơn vị, nhất là tổ chăm sóc F0 tại cộng đồng.
Trạm y tế lưu động và trạm y tế của phường xã thị trấn để từ đó có cái chăm sóc quản lý F0 của mình.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có những trường hợp là tiêm đủ hai mũi vaccine nhưng mà vẫn tử vong.
Những trường hợp này đều có bệnh nền hoặc là trên 65 tuổi.
Và đây là thông tin được ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đưa ra tại hội nghị tiếp xúc cử tri quận 3 của Tổ đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố vào sáng nay.
Hầu hết các cử tri quận 3 đều quan tâm và nêu ý kiến về các vấn đề liên quan đến phòng chống dịch Covid 19.
Cử tri Nguyễn Hữu Châu cho rằng, trước thực trạng gia tăng các ca nhiễm mới trong khu công nghiệp những ngày gần đây.
Thành phố cần có kế hoạch tập trung xây dựng nhà ở cho công nhân, vừa để phát triển sản xuất, vừa chống lây lan dịch.
Cử tri Phạm Thị Huệ bày tỏ băn khoăn về việc dạy và học online.
Trong đó khẳng định hình thức dạy và học này là hợp lý khi dịch bệnh căng thẳng.
Tuy nhiên, chương trình học liệu có được giảm tải khi các em quay trở lại học trực tiếp hay không?
Các phương án dạy và học an toàn được tính toán như thế nào?
Cử tri Nguyễn Văn Bình lại đề nghị nhà nước, thành phố tiếp tục đẩy mạnh tiến độ sản xuất vaccine trong nước.
Phát huy tinh thần tự lực tự cường trong phòng chống dịch.
Ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm khẳng định, tổ đại biểu sẽ tiếp thu đầy đủ các ý kiến của cử tri.
Và gửi tới các cơ quan chức năng để xem xét giải quyết theo thẩm quyền.
Đồng thời cũng thông tin thêm về một số điểm đáng lưu ý.
Trong 3 ngày vừa qua, chúng tôi phân tích tình hình các ca tử vong.
Thì thấy có những cái dấu hiệu đáng lo ngại.
Đó là bắt đầu xuất hiện một số trường hợp người dân đã tiêm 2 mũi nhưng mà vẫn tử vong.
Thì những trường hợp này cho đến giờ phút này ghi nhận 100%.
Đều là những trường hợp mà trên 65 tuổi và hoặc là có bệnh nền nặng.
Trường hợp tử vong dù không nhiều như trước nhưng một người ra đi là một nỗi buồn.
Chính vì vậy, chúng tôi trân trọng đề nghị tất cả quý bà con, bản thân mình.
Và nhắc nhở người thân, những người xung quanh mình luôn luôn đề cao cảnh giác.
Có ý thức giữ gìn sức khỏe cho bản thân mình và giữ gìn cho cả cộng đồng.
Về lĩnh vực giáo dục, ông Nguyễn Anh Đức cho rằng Sở Giáo dục, Phòng Giáo dục sẽ có những hướng dẫn chỉ đạo cụ thể.
Nhưng để mang lại hiệu quả học tập và lợi ích cho học sinh, giáo viên thì vai trò chính vẫn là những người lãnh đạo ở mỗi trường.
Từ 0 giờ ngày 11 tháng 11, Cần Thơ đã tăng cường thực hiện biện pháp phòng chống dịch Covid-19 tương ứng với cấp độ 3.
Và một số hoạt động bị hạn chế hoặc là quản lý chặt để tránh tập trung đông người làm lây lan dịch bệnh.
Trong ngày đầu tiên nâng lên cấp độ 3, hoạt động vận tải hành khách tại Cần Thơ phải thực hiện theo các quy định mới.
Trong đó các phương tiện phải giảm số chuyến cũng như lượng khách vận tải.
Do thành phố Cần Thơ áp dụng cấp độ dịch tăng lên mức 3 nên vận tải hành khách nội tỉnh liên tỉnh giảm 50% số chuyến.
Cụ thể, vận tải hành khách bằng xe buýt, taxi, hợp đồng du lịch, vận chuyển học sinh, sinh viên được phép hoạt động.
Nhưng không vượt quá 50% tổng số phương tiện của đơn vị.
Đối với các tuyến vận tải hành khách cố định liên tỉnh chỉ được phép đi đến 14 địa phương và ngược lại.
Tần suất khai thác đi đến các địa phương này không quá 50% số chuyến đã công bố và phải thực hiện giãn cách chỗ trên phương tiện trừ xe giường nằm.
Tương tự các tuyến tàu khách, bến khách ngang sông, bến khách du lịch, xe chở khách trong thành phố Cần Thơ cũng được phép hoạt động.
Nhưng chở không quá 50% số người được phép chở.
Trong ngày 10 tháng 11, Cần Thơ ghi nhận 579 ca nhiễm covid mười chín.
Đây là số ca nhiễm cao kể từ đầu dịch đến nay.